Bộ Y tế đã tổ chức hội nghị sơ kết 5 năm thực hiện đề án bệnh viện vệ tinh giai đoạn từ năm 2013 đến năm 2020.
Nhằm đánh giá những thuận lợi và khó khăn, đồng thời rút ra những bài học và chia sẻ kinh nghiệm cho các địa phương.
Đề án bệnh viện vệ tinh được xây dựng và triển khai nhằm mục tiêu nâng cao năng lực y tế tuyến dưới về khám bệnh.
Chữa bệnh thông qua hoạt động đào tạo, chuyển giao kỹ thuật, cải tạo cơ sở vật chất, nâng cấp trang thiết bị y tế.
Giúp người dân tiếp cận dịch vụ y tế chất lượng cao và góp phần giảm quá tải bệnh viện tuyến trên.
Đến nay, sau 5 năm thực hiện đề án, đã xây dựng và hình thành 23 bệnh viện hạt nhân và 138 bệnh viện vệ tinh.
Với 10 chuyên khoa được đầu tư và ưu tiên phát triển là ung bướu, ngoại chấn thương, tim mạch, sản, nhi, nội tiết.
Thần kinh, huyết học lâm sàng, hồi sức cấp cứu và chống độc.
Mô hình bệnh viện vệ tinh phát triển rộng khắp tại các tỉnh thành trong cả nước.
Không chỉ dừng lại ở tuyến tỉnh mà đã mở rộng xuống tuyến huyện và cả các bệnh viện ngoài công lập.
Những kết quả bước đầu của đề án đã góp phần củng cố lòng tin của người dân với bệnh viện vệ tinh.
Giảm tỷ lệ chuyển tuyến từ bệnh viện vệ tinh lên bệnh viện hạt nhân.
Từ đó giảm quá tải rõ rệt cho các bệnh viện hạt nhân ở tuyến trung ương.